Công ty sản xuất chip hàng đầu của Mỹ Intel đã đình chỉ hoạt động kinh doanh ở Nga.
Trở thành công ty công nghệ phương Tây mới nhất rút khỏi Moscow.
Theo sau một loạt công ty khác sau khi xảy ra cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Tháng trước, Intel đã đình chỉ việc giao các chuyến hàng cho Nga và Belarus.
Để phản ứng với Nga vì liên quan đến cuộc khủng hoảng tại Ukraine.
Intel cho biết công ty thực hiện các biện pháp để giảm thiểu gián đoạn hoạt động toàn cầu của mình.
Công ty công nghệ máy tính toàn cầu của Mỹ International Business Machine.
Cũng đình chỉ các lô hàng khi Ukraine thúc giục các công ty phần mềm và điện toán đám mây của Mỹ.
Ngừng hoạt động kinh doanh với Nga.
Đưa ra thông tin gian dối về việc thành lập ngân hàng và cam kết hứa hẹn cho các nạn nhân.
Đứng tên cổ phần sau khi ngân hàng được thành lập, mục đích để chiếm đoạt hơn 650 tỷ đồng.
Phùng Thị Nghệ, Chủ tịch Hội đồng Quản.
Trị công ty cổ phần tập đoàn Việt Hưng Phát đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, cơ quan công an nhận được đơn tố cáo của bà Trương Bạch Tuyết và bà Nguyễn Nhật Linh.
Cùng một số cá nhân tố cáo Phùng Thị Nghệ có hành vi chiếm đoạt hơn 650 tỷ đồng.
Thông qua việc huy động vốn thành lập ngân hàng.
Sau đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Căn cứ vào kết quả điều tra vụ án, cơ quan điều tra xác định Phùng Thị Nghệ đã có hành vi đưa ra.
Thông tin gian dối về việc thành lập ngân hàng và cam kết hứa hẹn cho bà Trương Bạch Tuyết.
Và các cá nhân khác đứng tên cổ phần sau khi ngân hàng được thành lập.
Mục đích để chiếm đoạt tiền của bà Trương Bạch Tuyết và các cá nhân.
Chiêu bài Nghệ đưa ra khiến bà Tuyết với không ít người sập bẫy là kêu gọi hợp tác làm ăn.
Ở lĩnh vực thu đổi ngoại tệ và buôn bán xăng dầu. Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch thuộc Tổng công ty Tín Nghĩa.
Đây là vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiến hành điều tra liên quan đến sai phạm.
Trong quá trình thực hiện dự án khu dân cư Long Tân Phú Thạnh tại xã Long Tân và Phú Thạnh, huyện Nhân Trạch.
Do công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch làm chủ đầu tư.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định dự án với quy mô là 500 hectare này có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Khi một số cá nhân liên quan đã lợi dụng các chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Để điều tra mức độ sai phạm của các tổ chức và các hành vi vi phạm của những cá nhân liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra.
Xác minh xử lý sớm theo quy định của pháp luật đối với cá nhân tổ chức liên quan đến sai phạm.
Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó tại tuyến đường DT 495 thuộc địa phận xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng đang vận chuyển một túi ni lông.
Bên trong chứa 200 viên nén màu xanh, một túi ni lông bên trong chứa 100 viên nén màu hồng.
nghi là ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số viên nén màu xanh và màu hồng trên là ma túy dạng kẹo.
Mua ở thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa với giá 75 triệu đồng.
Mang ra Hà Nam để bán kiếm lời.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Phan Thị Thu.
Và Hoàng Công Tài cùng ở huyện Định Quán để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Liên quan đến vụ việc thì có 8 đối tượng khác bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Theo cơ quan công an, do nghi ngờ Lê Thị Hòa và Nguyễn Thị Thắm gian lận khi đánh bạc.
Nên một số thành viên đã gọi Thu và Tài đến để giải quyết mâu thuẫn.
Hòa và Thắm bị đánh và bị phát hiện có hai tay nghe, chiếc điện thoại của Thắm có camera để soi bài.
Hòa và Thắm cũng bị ép viết bản tường trình với nội dung thừa nhận là chơi cờ bạc gian lận thắng được hơn 800 triệu đồng.
Tài và Thu còn đe dọa sẽ tố cáo ra cơ quan công an.
Và khi Thắm thương lượng xin viết giấy vay nợ với số tiền là 300 triệu đồng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước đã xảy ra nhiều vụ cướp tài sản.
Tại các chi nhánh ngân hàng bằng phương thức thủ đoạn ngày càng manh động.
Hành vi liều lĩnh và thực hiện hành vi phạm tội đến cùng nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước tình hình chung đó, thì Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã chủ động đẩy mạnh tuyên truyền.
Về phương thức thủ đoạn của tội phạm cướp ngân hàng cũng như là đưa ra các biện pháp phòng ngừa cụ thể.
Không chỉ đối với các chi nhánh ngân hàng mà cả với các cửa hàng vàng bạc đá quý trên địa bàn.
Khi có sự cố rủi ro, nhân viên ngân hàng chỉ cần nhấn chuông.
Lập tức hệ thống báo động sẽ được kết nối với trực ban của công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là một trong những biện pháp mạnh mẽ nhằm kịp thời ngăn chặn hành vi cướp ngân hàng.
Khiến các chi nhánh ngân hàng này rất yên tâm.
BIDV đã được sự hỗ trợ của công an huyện Đại Từ.
Đã phối hợp cùng BIDV lắp cái hệ thống báo động trong trường hợp mà BIDV gặp rủi ro có cướp.
Thì hệ thống sẽ tự báo động đến phòng trực ban của.
Công an huyện Đại Từ. Sau khi được kết nối như vậy thì BIDV cảm thấy rằng là rất là yên tâm, bởi vì là trong quá trình mặc dù chưa xảy ra, tuy nhiên thì trong quá trình mà hệ thống đang hoạt động ấy thì công an huyện Đại Từ cũng là phối hợp với BIDV là thường xuyên rà soát hệ thống và thường xuyên trao đổi các cái thông tin cập nhật.
Bên cạnh đó, để chủ động phòng ngừa, công an huyện Đại Từ cũng thường xuyên đến các ngân hàng.
Các cửa hàng vàng bạc đá quý trên địa bàn cập nhật các thông tin mới.
Về tội phạm cướp ngân hàng, hướng dẫn lắp đặt và kiểm tra hệ thống camera giám sát công khai và bí mật.
Đồng thời, tập huấn cho nhân viên ngân hàng các kỹ năng cần thiết để sớm phát hiện và đối phó với các vụ cướp ngân hàng có thể xảy ra.
Thực tế, bất kỳ ngân hàng nào cũng có thể trở thành địa điểm mà tội phạm nhắm tới.
Mới đây, ngày 31 tháng 3 năm 2022, do gia đình đang nợ số tiền khoảng 2 tỷ đồng.
Đối tượng Trần Tuấn Anh đã đến phòng giao dịch Đán, Thái Nguyên để cướp ngân hàng.
Tuy nhiên, lực lượng bảo vệ của chi nhánh đã khống chế được đối tượng và báo cho lực lượng công an đến kịp thời bắt giữ đối tượng.
Qua đó cho thấy sự chủ động phối hợp giữa ngân hàng, các cửa hàng vàng bạc đá quý với lực lượng công an là vô cùng quan trọng. Chúng tôi đã phối hợp với các cái ngân hàng lắp các cái camera về an ninh trật tự tại các cái khu vực trọng yếu như là các cái cửa ra vào để giám sát các cái đối tượng khi có những khả nghi trong công tác phòng chống tội phạm. Lắp các cái.

Đối với việc phòng ngừa tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua không gian mạng.
Công an huyện Đại Từ cũng yêu cầu các ngân hàng.
In dán các tờ rơi cảnh báo tại quầy giao dịch, nơi dễ nhận biết trong các phòng giao dịch.
Khi nhân viên giao dịch phát hiện người dân có hành vi đáng ngờ.
Sẽ thông báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời ngăn chặn tội phạm.